Dưới tác động của khối không khí lạnh suy yếu ở dưới mặt đất.
Cộng thêm với vùng hội tụ gió di chuyển từ phía tây sang.
Nên trong hôm nay và ngày mai tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Sang đến ngày 23, khi vùng áp thấp nóng phía Tây mở rộng.
Thì khu vực sẽ có nắng nhiều hơn.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực tiếp tục có xu hướng tăng.
giao động từ 20 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong đêm nay và ngày mai vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Sau đó từ ngày 23, nắng sẽ xuất hiện nhiều hơn.
Chính vì vậy nền nhiệt trên khu vực cũng tiếp tục tăng.
Cao nhất sẽ đạt ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Cục bộ có nơi cao hơn và có nắng nóng.
Quá trình suy yếu của không khí lạnh và mở rộng của vùng áp thấp phía Tây.
Cũng khiến cho thời tiết ở Trung Bộ tốt dần lên.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nhìn chung ít mưa.
Có chăng là chiều tối ngày mai 22 tháng 4.
Mưa rông sẽ xuất hiện.
Cục bộ tại một số nơi như Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Nhưng kết thúc nhanh.
Còn trong ngày, toàn vùng duy trì trạng thái tạnh giáo, có nắng.
Với cường độ nắng và nền nhiệt trong 3 ngày tới sẽ tăng dần.
Giao động từ 21 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Cũng ít mưa và có nắng nhiều.
Cùng nền nhiệt tăng nhẹ.
Trưa chiều sẽ đạt ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Có nơi vượt ngưỡng 33 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên.
Cả 3 ngày tới chỉ có mưa rào và rông cục bộ vào chiều tối.
Nhưng không mạnh và kết thúc nhanh.
Ban ngày trời phổ biến nắng giáo.
Với mức nhiệt trên khu vực giao động từ 19 đến 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ về chiều tối cũng có mưa rông vài nơi.
Với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Ban ngày khu vực có nắng nhiều với nền nhiệt có xu hướng tăng dần.
Ngày đêm giao động từ 24 đến 35 độ.
Cục bộ có nơi cao hơn và có nắng nóng.